Thưa quý vị, kỳ họp bất thường lần thứ nhất Quốc hội khóa 15 sẽ diễn ra từ ngày 4 đến ngày 11 tháng 1 năm 2024.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tiến hành xem xét quyết định 4 nội dung quan trọng.
Trong đó, vấn đề cấp bách là gói phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Đây là thông tin được Tổng thư ký Quốc hội đưa ra tại buổi họp báo về dự kiến chương trình kỳ họp bất thường lần thứ nhất Quốc hội khóa 15 diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Các nội dung được xem xét tại kỳ họp này bao gồm dự thảo nghị quyết về chính sách tài khóa, tiền tệ, hỗ trợ triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Chủ trương đầu tư dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam giai đoạn 2021-2025, dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật đầu tư công.
Luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư, luật đầu tư, luật đấu thầu, luật điện lực, luật doanh nghiệp, luật thuế tiêu thụ đặc biệt.
Luật thi hành án dân sự và dự thảo nghị quyết thí điểm.
Một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố Cần Thơ.
Đây là kỳ họp bất thường lần đầu tiên được Quốc hội triệu tập nhằm xem xét các vấn đề cần thiết cấp bách.
Chúng ta đang cần phải có một cái quyết sách liên quan đến cái phục hồi phát triển kinh tế.
Do đó mà cái gói tài chính tiền tệ này là hết sức quan trọng.
Nếu như được thông qua ở những ngày đầu năm của 2000.
Thì rõ ràng nó sẽ thúc đẩy cho cái tăng trưởng của chúng ta trong năm 22 và 23.
Và dư âm của nó sẽ còn đến hết cả cái nhiệm kỳ 2021 2026 này.
Thế rõ ràng là cái đó là một cái yếu tố để giải quyết những cái việc mà chúng ta thấy cần thiết cấp bách.
Nếu để lại đến kỳ họp tháng 5, đúng không ạ? Thì rõ ràng là chúng ta sẽ chậm đi mất 5 tháng.
Tổng thư ký Quốc hội cũng cho biết, Ban cán sự Đảng, Chính phủ.
Và Đảng đoàn Quốc hội đã họp thống nhất các nội dung báo cáo trước kỳ họp.
Chính phủ cũng sẽ có báo cáo về biến chủng Omicron và các giải pháp cũng như liên quan đến việc mua sắm các trang thiết bị y tế phòng chống dịch.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, kỳ họp được tổ chức theo hình thức trực tuyến cả kỳ qua cầu truyền hình từ nhà Quốc hội.
Đến 62 đoàn đại biểu Quốc hội các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Riêng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội sẽ họp tại điểm cầu nhà Quốc hội.